Với niềm đam mê hoa, cây cảnh, chàng thanh niên Huỳnh Văn Khanh ở thôn 3, xã Vinh Hải, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã mạnh dạn phủ lên mảnh đất ven biển đầy nắng và cát, muôn vàn sắc hoa, tự tin làm giàu trên chính quê hương của mình.

sau đó khanh phải đi xin giống những cây hoa súng hư hại từ người quen
do chưa am hiểu rõ kỹ thuật chăm sóc và ảnh hưởng của thời tiết hai hồ súng của khanh bị hư lá thối rễ gần như chết sạch

Thì thế là làm đi là bốn mặt luôn, còn cái da không thôi, còn nước nước xem quen hết á, nước bốn mặt luôn thì họ nói được chứ, chim quen họ nói. Còn thì làm chi mà ăn ở rồi mà làm đắng cho nổi, nước nón xem quen bốn mặt bờ rồi da chứ rồi mình đắng. Thì tôi về con ơi cho con làm gì vậy sợ rồi hẳn mình gì tôi mà nè, làm thì làm cho đắng mà nước nón. Ừ, thì về tôi nói được cho con ơi hồi lời ghê làm con nữa. Còn nói con làm rồi nước nón trong da thủy chứ á, bà thủy thằng nữ trong trạng chứ mà nói nữa. Hai về nói hẳn hẳn buông bực mà có hai chị hai mà có hai cha đi thôi, chứ mấy cô vợ đó thì ôi nó đứng ra mà cực lắm. Cuối năm 2015, Khanh vào Đắk Lắk đào giếng thuê một tháng được 10 triệu đồng.
Vừa nhận tiền công, Khanh đã lên xe trở về quê.
Đào thêm hồ lót bạt trồng súng quanh nhà rộng 400 m hai.
Từ kinh nghiệm tích lũy sau lần thất bại.
Những hồ súng được Khanh ân cần tỉ mỉ chăm sóc.
Sau vài tháng đã bắt đầu vươn mình khoe sắc.
Để tìm thị trường đầu ra, Khanh phải đi gõ cửa từng cửa hàng, từng căn nhà.
Để giới thiệu hoa súng của mình.
Chỉ một thời gian ngắn, người chơi hoa súng đã bắt đầu biết đến đặt mua hoa súng của Khanh.
Hiện tại là mô hình bông súng của anh Khanh là chiếm diện tích khoảng 1,5 hecta.
Và cũng đã giải quyết từ 4 đến 5 lao động tại địa phương.
Có việc làm và thu nhập ổn định.
Và mỗi năm mô hình của anh là thu được từ khoảng lãi ròng.
Từ 200 đến 300 triệu đồng trên một năm.
Và cũng là thanh niên vươn lên làm giàu chính đáng tại mảnh.
Xuyên suốt cuộc trò chuyện với chúng tôi, Khanh vẫn luôn trăn trở một điều.
Đó là phải làm thế nào để những mảnh đất đầy cát trắng trở nên màu mỡ.
Để những thanh niên như Khanh không còn phải bôn ba xứ người tự thân lập nghiệp.
Làm giàu trên chính mảnh đất quê hương.